Nhiều cuộc biểu tình tiếp tục diễn ra trên thế giới nhằm phản đối tình hình bạo lực hiện nay giữa phong trào Hồi giáo Hamas và Israel.
Đặc biệt là vụ không kích vào bệnh viện Al-Ahli Al-Arabi, cướp đi sinh mạng của gần 500 người.
Hôm qua, khoảng 10.000 người đã tiến hành biểu tình ở thủ đô Athens của Hy Lạp theo lời kêu gọi của các liên đoàn lao động nhằm thể hiện sự đoàn kết với người dân Palestine.
Lực lượng cảnh sát chống bạo động đã buộc phải bắn hơi cay để trấn áp khi đoàn người biểu tình cố tiến sát đại sứ quán Israel tại Hy Lạp.
Hàng trăm nhà hoạt động vì hòa bình người Do Thái cũng đã biểu tình tại thủ đô Washington của Mỹ.
Kêu gọi chính quyền của Tổng thống Joe Biden yêu cầu các bên ngừng bắn tại dải Gaza.
Những người biểu tình quá khích đã phong tỏa và đốt phá trên đại lộ Độc Lập bên ngoài đồi Capitol.
Lực lượng an ninh đã phải bắt giữ 500 người biểu tình không tuân thủ yêu cầu giải tán.
Tại Iraq, khoảng 300 người cũng đã tụ tập tại vùng xanh, nơi có nhiều trụ sở của Đại sứ quán Mỹ và các cơ quan đại diện nước ngoài khác, để phản đối tình hình bạo lực hiện nay tại dải Gaza.
Trong khi đó, người biểu tình Liban gọi những gì đang diễn ra tại dải Gaza hiện nay là tội ác diệt chủng.
Đồng thời kêu gọi các bên liên quan sớm tìm giải pháp cho vấn đề này.
Tại thủ đô Amman của Jordani, cảnh sát chống bạo động đã đẩy lui hàng nghìn người biểu tình.
Dự định tuần hành quanh trụ sở đại sứ quán Israel ở nước này.
Một số cảnh sát đã bị thương trong cuộc đụng độ với người biểu tình đốt phá gần đại sứ quán Israel.
Nhằm phản đối quốc gia Do Thái này hiện diện ngoại giao tại Ả Rập.